Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến 17 giờ ngày 5 tháng 9, mưa lũ tại các tỉnh phía Bắc đã làm 16 người thiệt mạng và 4 người bị mất tích.
Cụ thể tại Thanh Hóa 10 người thiệt mạng, Yên Bái 2 người, còn lại các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Lạng Sơn, Hòa Bình, mỗi tỉnh đều có một người thiệt mạng.
Về số người mất tích tại Thanh Hóa là 2 người, Yên Bái, Lai Châu mỗi tỉnh một người.
Hiện tại các địa phương đang khẩn trương huy động lực lượng và phương tiện để khắc phục hậu quả mưa lũ, đặc biệt là thông tuyến tại các điểm sạt lở ảnh hưởng đến giao thông.
Các tuyến quốc lộ đoạn đi qua tỉnh Sơn La đã thông xe bước 1, hiện tỉnh Thanh Hóa còn huyện Mường Lát và một số bản của huyện Quan Hóa bị chia cắt.